Tại thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam, những ngày này đơn vị thi công việc lắp đặt hệ thống điện năng lượng mặt trời.
Tại khu vực quảng trường sông Hoài đang khẩn trương hoàn thành.
Khi đi vào hoạt động, hệ thống này sẽ cung cấp điện cho các thiết bị công cộng tại trung tâm phố cổ.
Và dành cho việc tổ chức các sự kiện văn hóa ở đô thị cổ này.
Trong những ngày qua, mặc dù thời tiết ở miền Trung có mưa và rét lạnh.
Nhưng các công nhân và kỹ sư vẫn đang nỗ lực thi công lắp đặt gần 150 tấm pin.
Với diện tích khoảng 300 m hai tại khu vực quảng trường sông Hoài, thành phố Hội An.
Đây là nơi có giải ánh nắng mặt trời phân bổ mạnh và ổn định.
Hệ thống điện năng lượng mặt trời này khi hoàn thành sẽ được tích hợp thông qua hệ thống ắc quy tự động.
Có thể sử dụng liên tục trong vòng 4 ngày khi điện lưới bị sự cố.
Hệ thống điện năng lượng mặt trời này được thiết kế để cung cấp cho phố cổ Hội An và trung tâm văn hóa Hội An.
Nó sẽ giảm được chi phí.
Chi phí sử dụng điện điện điện năng của lưới và khi mà mất điện lưới thì nó sẽ duy trì được theo công suất hiện tại thì nó sẽ duy trì được tầm 4 ngày.
Hệ thống điện năng lượng mặt trời tại thành phố Hội An có tổng nguồn vốn đầu tư là 3,5 tỷ đồng.
Trong đó 90% kinh phí do chính phủ Đức tài trợ.
Sau khi hệ thống điện năng lượng mặt trời hoàn thành sẽ cung cấp hơn 55 kW một giờ.
Phục vụ tốt cho các hoạt động.
hệ thống điện năng lượng mặt trời này được thiết kế để cung cấp cho phố cổ hội an và trung tâm văn hóa hội an
Chúng tôi rất vui khi thành phố Hội An xây dựng hoàn thành hệ thống điện năng lượng mặt trời.
Điều này càng ý nghĩa hơn là thúc đẩy mối quan hệ hợp tác giữa thành phố Hội An với thành phố Zvenigorod.
Và chính phủ Đức với Việt Nam thêm bền chặt.
Chính phủ Đức mong muốn giúp địa phương phát huy tối đa nguồn năng lượng phong phú và có thể tái tạo.
Giúp giữ gìn và làm cho đô thị cổ đẹp hơn.
Người dân ngày càng có ý thức bảo vệ môi trường, sử dụng nguồn năng lượng sạch trong tương lai.
Hệ thống điện năng lượng mặt trời tại thành phố Hội An sẽ chính thức vận hành vào ngày 9 tháng 2 tới.
Khi công trình này được đưa vào sử dụng, không chỉ tiết kiệm năng lượng mà còn góp phần hình thành.
Và khuyến khích cộng đồng có thói quen sử dụng nguồn năng lượng tái tạo thân thiện với môi trường.